Sau đó bà Tuyền mua lại căn nhà thuê nói trên với giá 52 lượng vàng.
Trong thời gian sống chung, G thường đánh bà Tuyền nên bà Tuyền đã đem giấy tờ nhà gửi cho mẹ của mình là bà NTNN.
Ngày 8 tháng 1 năm 1998, G buộc bà Tuyền viết giấy ghi tên G và bà Tuyền là đồng sở hữu rồi đuổi bà ra khỏi nhà.
Trong quá trình điều tra vụ án, Trương Văn Cam, Năm Cam và đồng bọn, DDG bị truy tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 12 tháng 5 năm 2004, Tòa Phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã xét xử và tuyên y án sơ thẩm 7 năm tù đối với DDG về tội cưỡng đoạt tài sản.
Luật sư Bùi Quốc Tuấn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lý lịch bị can là một sơ yếu lý lịch cụ thể với tất cả thông tin của bị can về tên tuổi, quan hệ gia đình.
Luật sư Tuấn nhấn mạnh, việc xác minh này rất quan trọng, đưa đến tính chất pháp lý nhân thân của bị can.
Đây là bước tố tụng bắt buộc các cơ quan.
Tiến hành tố tụng phải thực hiện khi tiến hành hoạt động điều tra tội phạm đối với một cá nhân.
Bên cạnh đó, để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án liên quan đến bị can Nguyễn Phương Hằng, 51 tuổi, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam tại Bình Dương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã làm việc với Võ Minh Điền, chủ kênh Điền Võ Vlog.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra và phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PA05, Công an tp Hồ Chí Minh đã làm việc với một số người liên quan.
Để làm rõ có hay không vai trò đồng phạm với bị can Nguyễn Phương Hằng khi livestream xúc phạm danh dự, uy tín người khác.
Gồm các ông, bà và các chủ kênh YouTube Đặng Anh Quân, Nguyễn Đình Kim, Harley, Hoàng Nhi, Anh Nông Dân.
Như đã thông tin, ngày 24 tháng 3, bị can Nguyễn Phương Hằng bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố.
Bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Liên quan đến vụ việc, ngày 12 tháng 4, bà Đinh Thị Lan hay còn gọi là Đinh Lan, 46 tuổi, ngụ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
đã tố cáo hai kênh YouTube có liên quan đến nữ CEO Đại Nam vì tội vu khống và nhục mạ bản thân suốt thời gian qua.
Công an mời bà Đinh Lan làm việc về đơn tố cáo hai kênh YouTube liên quan tới CEO Phương Hằng.
Thời gian qua, thông tin liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng phủ sóng hầu hết các diễn đàn và gây xôn xao dư luận.
Trước đó hôm 24 tháng 3, Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi trên.
Ngoài ra, hiện Công an tp Hồ Chí Minh đã mời các đối tượng tham gia tổ chức livestream cùng bà Nguyễn Phương Hằng lên làm việc.
Từ đó sẽ điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Tùy theo tính chất, mức độ của các đối tượng vi phạm.
Ngày 12 tháng 4, Báo Pháp luật Tp Hcm đăng tải bài viết với tựa đề.
Bà Đinh Lan tố hai chủ kênh YouTube liên quan bà Nguyễn Phương Hằng.
Bài viết đã thông tin như sau.
Mới đây, bà Đinh Thị Lan hay còn gọi là Đinh Lan, 46 tuổi, ngụ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa được công an quận Gò Vấp mời làm việc để cung cấp một số thông tin liên quan đến việc bà tố cáo Võ Minh Điền.
Chủ kênh Điền Vlog và Nguyễn Việt Anh, chủ kênh Chuyện Đời Thường.
Vì đã vu khống làm nhục và đe dọa giết mình.
Tại cơ quan điều tra, bà Lan đã cung cấp các văn bản nội dung liên quan đến nội dung tố cáo.
Gồm cả văn bản và USB chứa các nội dung như nói ở trên.
Theo bà Lan, ngày 8 tháng 6 năm 2021, bà có lên mạng xã hội nói về một số nội dung liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Lan nói, bà Hằng đã vu khống tôi là chủ mưu trong vụ chỉ đạo cho Mai Xuân Cường bắt cóc con trai 10 tuổi của bà ta.
Theo bà Lan, bà Hằng có lên mạng làm nhục mình.
Với nhiều từ ngữ tục tĩu.
Từ các nội dung do bà Phương Hằng phát tán trên mạng, các YouTuber ủng hộ đã vu khống làm nhục bà Lan.
Bà Lan cho rằng chủ các kênh Chuyện Đời Thường và Điền Võ Vlog đã vu khống bà lừa đảo ăn cắp.
Thậm chí chủ kênh Điền Võ còn công khai treo giải thưởng cho 5 người đánh tôi.
Bà Lan nói và cho biết đã tố cáo những nội dung trên đến cơ quan công an quận Gò Vấp.
Về bản thân bà Lan, bà tự xưng mình là CEO của một doanh nghiệp riêng.
và hiện theo học tại hai trường là trường Y Dược Lê Hữu Trác và trường.
Đại học Luật Tp Hcm. Bà cũng tự xưng mình quen biết và thân thiết nhiều người nổi tiếng trong giới showbiz.
Như Hồng Vân, Nguyễn Cao Kỳ Duyên hay Vũ Khắc Tiệp.
Trước đó cũng có vài lùm xùm không mấy tốt đẹp về nhân vật này.
Mới đây, bà Lan yêu cầu Công an quận Gò Vấp khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với hai chủ kênh YouTube trên theo quy định.
Công an quận Gò Vấp đã tiếp nhận tố cáo và đang xác minh làm rõ.
Trước đó, theo Công an tỉnh Bình Dương, bà Đinh Thị Lan cũng là người đã từng gửi đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng.
Kèm với 5 đơn tố giác.
Như luật sư Bùi Quốc Tuấn đã chia sẻ, việc xác minh lý lịch bị can là rất quan trọng trong quá trình điều tra.
Và quả thật, việc điều tra lý lịch của bà Nguyễn Phương Hằng đã hé lộ những thông tin bất ngờ.
Về quá khứ ít ai biết của nhân vật này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Cũng như những thông tin xung quanh quá trình điều tra vụ án.
Và nếu quan tâm đến những tin tức về vụ án này, quý vị đừng quên ấn like và đăng ký kênh.
Còn bây giờ hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Xin chào.